Những lối hành xử này luôn rất đắt giá và đau lòng cho các bên. Tại tỉnh Bình Phước, vào khoảng 0 giờ 10 phút ngày 19 tháng 5 năm 2023, tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Bình Phước.
Đang tuần tra kiểm soát tại khu vực đường Phú Giềng Đỏ, phường Tân Bình, thành phố Đồng Xoài.
Thì nhận được tin báo từ người dân có một nhóm người đang chuẩn bị hung khí nguy hiểm.
Đi giải quyết mâu thuẫn bằng ô tô.
Tổ công tác phát hiện chiếc xe ô tô trên đang di chuyển trên đường Phú Giềng Đỏ.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài về thành phố Hồ Chí Minh nên ra hiệu lệnh dừng.
Phát hiện công an, tài xế không chấp hành mà rồ ga bỏ chạy.
Tổ công tác truy đuổi và chặn được chiếc xe này.
Lực lượng cảnh sát cơ động nhanh chóng áp sát khống chế người trên xe.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe có 7 thanh niên, 4 nam và 3 nữ.
Cùng hai khẩu súng ngắn loại bắn đạn cao su cùng 24 viên đạn.
Một viên đã lên nòng, một súng bút, một gậy ba khúc bằng kim loại.
Một con dao nhọn, một xẻng, một hộp đạn trì.
Tại cơ quan công an, người lái xe ô tô khai nhận là.
Trần Nhất Tài, 28 tuổi, ngụ huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Thanh niên còn lại trên xe có tuổi đời từ 21 tuổi đến 29 tuổi.
Ngụ tại thành phố Đồng Xoài.
Tài khai nhận toàn bộ số súng và hung khí trên xe do mình tự mua.
Khi cả nhóm mang súng và nhiều hung khí đi giải quyết mâu thuẫn.
Thì bị công an bắt giữ.
Một cái điều mà chúng ta có thể thấy là tại sao các cái đối tượng có thể là dễ dàng tiếp cận.
Và có thể sử dụng được những cái vũ khí nóng.
Mà có cái tính sát thương cao như hiện nay.
Là cũng một phần là do cái việc mà chúng có được những cái vũ khí nóng này trên.
Trên thị trường hiện nay quá dễ dàng.
Chúng có thể thực hiện các cái giao dịch mua bán thông qua các cái trang mạng xã hội.
Và chúng có được những cái vũ khí đó một cách hết sức là dễ dàng.
Chính vì thế cho nên là các cái đối tượng khi đã có được những cái vũ khí nóng như vậy rồi.
Thì cái khả năng mà gây án.
Và cái khả năng mà thực hiện những cái hành vi nó mang cái tính chất bạo lực nó sẽ dễ dàng hơn.
Thời gian gần đây, tại tỉnh Bắc Ninh, tình hình tội phạm đường phố diễn biến phức tạp.
Qua công tác nắm tình hình, đối tượng thường là thanh thiếu niên hư.
Tụ tập sử dụng xe mô tô mang theo nhiều loại hung khí thô sơ.
Gây rối trật tự công cộng và kích động nhau phạm tội, gây tâm lý bức xúc đối với người dân.
Trên 44 đối tượng đều ở thành phố Từ Sơn.
Đã bị công an thành phố Từ Sơn ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, tại khu vực ngã tư Sao Sáng thuộc phường Đồng Kỵ, thành phố Tử Sơn.
Một nhóm thanh niên 44 người dưới 18 tuổi điều khiển hơn 20 xe mô tô.
Tụ tập mang theo hung khí đi từ phường Đồng Kỵ đến khu phố Trần Phú, phường Đông Ngàn.
Thì gặp nhóm thanh niên 8 người.
Tại đây, nhóm thanh niên 44 người dùng hung khí xông vào đánh nhau.
Gây mất an ninh trật tự.
Sau đó chúng tiếp tục đến khu phố Cẩm Giang, phường Đồng Nguyên.
đuổi đánh nhóm khác khiến 3 người bị thương.
Nguyên nhân các vụ việc trên đều xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ trong sinh hoạt.
Các đối tượng khiêu khích lôi kéo nhau chuẩn bị hung khí tự chế.
Sau đó hẹn nhau đánh dằn mặt.
Vụ việc thường xảy ra chớp nhoáng tại những nơi vắng vẻ.
Số đối tượng tham gia chủ yếu là thanh thiếu niên còn đang ngồi trên ghế nhà trường.
Đối với nhà trường cũng phải nâng cao công tác tuyên truyền về vấn đề pháp luật.
Và tuyên truyền về công tác chấp hành quy tắc giao thông đường bộ.
Nhất là đối với những em học sinh không được điều khiển các phương tiện.
Xe mô tô khi chưa có bằng lái xe.
Mặt khác là đối với gia đình thì đúng là các bậc phụ huynh phải nâng cao cái vai trò của mình lên.
Quản lý con em mình thật là chặt chẽ.
Nhất là giờ giấc các em đi chơi vào buổi tối thường không ai quản lý.
Thậm chí còn giao xe cho các em để đi.
Đấy là một cái nguyên nhân để dẫn đến các em tụ tập đi ra ngoài đường.
Gây mất trật tự công cộng và dẫn đến phạm tội.
Trong vụ việc xảy ra ở Bình Phước.
Do có mâu thuẫn trong làm ăn từ trước với Vi Văn Sĩ sinh năm
một nghìn chín trăm chín mươi chín thường chú huyện buôn đôn tỉnh đắk lắc
Nên khoảng 0 giờ 10 phút ngày 28 tháng 4 năm 2023 tại quán bar HV.
Lê Vĩnh Triều sinh năm 1995, thường trú huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai.
nhắn tin cho Sĩ với nội dung ra ngoài gặp mặt để nói chuyện.
Sau đó cả hai từ quán bar đi ra.
Khi gặp nhau, hai bên có lời qua tiếng lại về mâu thuẫn trong làm ăn.
Giải quyết bằng đối thoại không hiệu quả, Sĩ túm vai áo của Triều thách thức.
Triều đã đấm vào mặt Sĩ.
Thấy hai bên xô xát nên bảo vệ quán bar đã yêu cầu cả hai đi nơi khác giải quyết mâu thuẫn.
Sau đó, Triều và Sĩ di chuyển ra khu vực bên hông của quán.
Tại đây mâu thuẫn tiếp tục căng thẳng.
Bị Sĩ đánh nên Chiêu lấy trong người ra một khẩu súng áp vào bên má Sĩ và nổ súng.
Nhưng Sĩ đã kịp gạt ra được.
Triều tiếp tục bắn phát thứ hai trúng đùi trái của Sĩ rồi bỏ đi.
Sĩ được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Triều đến cơ quan công an đầu thú.
Đây rõ ràng đó là một trong những cái cá tính muốn thể hiện.
Muốn thể hiện rõ cái tâm lý lứa tuổi ấy.
Tức là muốn luôn luôn muốn thể hiện.
Luôn luôn khẳng định rằng là muốn thể hiện rằng là mình là phải hơn.
Và hơn ở đây là hơn ở từ cái số lượng người.
Từ cái phương thức thủ đoạn trong cái việc thực hiện hành vi.
Cũng như là những cái công cụ phương tiện hỗ trợ.
Trong khi đó thì cái công cụ phương tiện.
Đặc biệt là những cái vũ khí nóng hay là những cái vật liệu nổ đấy.
Bây giờ chúng có.
Được một cách rất là.
Dễ dàng. Hiện nay, giải quyết mâu thuẫn bằng bạo lực có xu hướng gia tăng và ngày càng nghiêm trọng.
Có những vụ xuất phát từ mâu thuẫn trong sinh hoạt thường ngày.
Làm ăn, công việc, tình cảm.
Cũng có những vụ chỉ vì nghe bạn bè rủ rê bị nói khích.
Cách xử lý mâu thuẫn không khéo léo hoặc muốn thể hiện cái tôi.
Thiếu kiềm chế, thiếu kỹ năng sống.
Dẫn đến những hành vi vi phạm pháp luật.
Đến khi bị xử lý hình sự, biết ân hận thì đã muộn màng.